Chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật lúc 15 giờ của truyền hình Công an Nhân dân. Mở đầu bản tin là thông tin về vụ bắt quả tang một đối tượng tàng trữ trái phép gần 600 viên ma túy tổng hợp. Và đây là chiến công của Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy phối hợp với đồn công an thị trấn Lệ Ninh, huyện Lệ.
Tỉnh Quảng Bình. Tại hiện trường, lực lượng công an đã bắt quả tang Phạm Thị Mai, trú tại thôn Lộc Thượng, xã An Thủy, huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình.
Đang tàng trữ trái phép 596 viên nén dạng tân dược để chuẩn bị bán cho một đối tượng ở trên đoạn đường Hồ Chí Minh.
Chạy qua tổ dân phố 6 thị trấn Lệ Ninh, huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình.
Bước đầu đối tượng khai nhận số viên nén này là ma túy dạng hồng phiến.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Quảng Bình đã lập biên bản phạm tội quả tang.
Thu giữ toàn bộ số ma túy nói trên cùng với một điện thoại di động. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Liên quan tới vụ bắt sới bạc lớn tại thị xã Đông Triều, tỉnh Quảng Ninh, Công an tỉnh Quảng Ninh vừa cho biết.
Sau khi phân loại tăng vật và đối tượng, cơ quan cảnh sát điều tra đã ra lệnh bắt, quyết định tạm giữ 91 đối tượng.
Trong số 176 đối tượng có liên quan đến vụ đánh bạc được tổ chức với quy mô lớn.
Bị triệt phá vào ngày 5 tháng 3 vừa qua.
Vào chiều ngày 9 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ninh đã tiến hành mở niêm phong.
Kiểm đếm toàn bộ số tiền và tài sản liên quan đến hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc tại khu trại chuối.
Thôn Tràng Bạch, thị xã Đông Triều, dưới sự chứng kiến của đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh và các đối tượng liên quan.
Trước đó vào hồi 13 h 45 phút ngày 5 tháng 3, Phòng Cảnh sát điều tra phối hợp với lực lượng cảnh sát cơ động.
Cảnh sát giao thông và công an thị xã Đông Triều đã triệt phá một tụ điểm đánh bạc với quy mô lớn bằng hình thức sóc đĩa tại địa điểm trên.
Tại đây, lực lượng công an đã phát hiện 176 đối tượng liên quan đến hành vi đánh bạc, cùng 49 ô tô, 25 xe máy.
Công an đã thu giữ trên sới bạc 28,5 triệu đồng.
Ngoài ra, lực lượng công an còn tạm giữ niêm phong những tài sản khác của những đối tượng trên, trong đó có cả tiền mặt.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Quảng Ninh đã phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh tiếp tục phân loại, xử lý những đối tượng còn lại.
Sau 4 năm lẩn trốn, đối tượng truy nã Đặng Văn Tý, còn gọi là Tý Bảo, sinh năm 1984, trú tại huyện Ngọc Hiển, tỉnh Cà Mau.
Về tội chống người thi hành công vụ, vừa bị lực lượng cảnh sát truy nã tội phạm công an tỉnh Cà Mau bắt giữ.
Theo quyết định truy nã của cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Ngọc Hiển, vào tháng 3 năm 2012, Đặng Văn Tý cùng.
Với một số đối tượng khác đã có hành vi tấn công cán bộ đang làm nhiệm vụ.
Sau đó Tý bỏ trốn đến nhiều địa điểm khác nhau tại tỉnh Bình Dương.
Và đến ngày hôm nay, ngày 11 tháng 3, lực lượng truy nã đã phát hiện và bắt Đặng Văn Tý khi đang làm việc tại công ty ván ép thuộc địa bàn thị xã Tân Uyên, tỉnh Bình Dương.
Hai đối tượng ngang nhiên phá cửa, đột nhập vào nhà dân trộm cắp tài sản.
Trong đó có một đối tượng là người thân của chủ nhà đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can về tội trộm cắp tài sản.
Hai đối tượng bị khởi tố là Khuất Việt Ninh sinh năm 1989 và Nguyễn Văn Hiệu sinh năm 1998, đều trú tại phường Khai Quang, thành phố Vĩnh Yên.
Trước đó phát hiện nhà anh Đặng Xuân Thắng ở xã Tân Phong, huyện Bình Xuyên không có người ở nhà.
Nên Ninh đã rủ Hiệu là em vợ của Ninh đến trộm cắp tài sản.
Ninh và Hiệu còn mang theo đèn pin, hai con dao và một xà cầy phá cửa nhà anh Thắng đột nhập trộm cắp một bộ điều hòa Mitsubishi.
Một máy bơm nước, một lá xích máy xúc và một số tài sản trị giá khoảng 7 triệu đồng.
Ngay sau khi nhận được tin báo, công an huyện Bình Xuyên nhanh chóng điều tra, xác minh làm rõ vụ án và thu hồi toàn bộ tang vật.
Thưa quý vị và các bạn, lợi dụng sự sơ hở của các nhà chùa.
Nhiều đối tượng đã gây ra hàng loạt vụ trộm cắp tiền công đức, hiện vật cổ trên địa bàn tỉnh Bắc Ninh.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thuận Thành vừa khởi tố bắt tạm giam 3 đối tượng chuyên trộm cắp tiền công đức tại tỉnh Bắc Ninh và các tỉnh lân cận.
Các đối tượng bị bắt gồm Nguyễn Tiến Khôi, Nguyễn Văn Dũng, Nguyễn Văn Điệp cùng trú tại xã Lạc Đạo, huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên.
Các đối tượng này có độ tuổi từ 17 đến 20, đều bỏ học, ham chơi và là các đối tượng nghiện game.
Theo kết quả điều tra, đến nay Nguyễn Tiến Khôi là đối tượng cầm đầu của các vụ trộm cắp tại các đình chùa.
Với thủ đoạn đột nhập qua cửa chính hoặc cửa sổ vào thời điểm ban đêm, nhất là thời điểm nửa đêm và rạng sáng tại các đình chùa để trộm tiền tại hòm công đức.
Đến thời điểm bị bắt, các đối tượng đã gây ra ít nhất 10 vụ trộm cắp trên.
Địa bàn tỉnh Bắc Ninh, hơn 20 vụ trên địa bàn tỉnh Hưng Yên và nhiều vụ khác trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Trước tình hình trên, thì công an huyện Thuận Thành đấu tranh làm rõ để mở rộng các vụ án liên quan khác.
Đồng thời đã thông báo rộng rãi đến quần chúng dân về cái thủ đoạn hoạt động phạm tội của các đối tượng này.
Đồng thời chủ động có văn bản thông báo đến ban quản lý di tích các đình chùa.
Cũng như các sư trụ trì trên địa bàn huyện Thuận Thành để chủ động có công tác phòng ngừa các loại tội phạm trộm cắp tài sản.
Đình chùa là nơi thờ tự linh thiêng, phục vụ nhu cầu tín ngưỡng của người dân.
Chỉ vì ham chơi, thiếu hiểu biết, các đối tượng đã đột nhập trộm cắp tài sản không chỉ gây mất an ninh trật tự.
Không những thế còn gây nghi ngờ, mâu thuẫn trong nội bộ quần chúng nhân dân.
Qua đây, công tác đảm bảo an ninh trật tự tại các cơ sở thờ tự cần được quan tâm hơn nữa cả về con người và cơ sở vật chất.
Đồng thời các bậc phụ huynh cũng cần rút ra bài học trong việc quản lý con em mình.
Một vụ cháy lớn tại bãi phế liệu vừa xảy ra nằm trên đường Liên ấp 34 thuộc xã Phong Phú, huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh.
Đã khiến một nhà dân nằm liền kề bị lửa thiêu rụi hoàn toàn.
Vào khoảng 16 giờ ngày hôm qua, người dân phát hiện có cháy tại khu vực bãi chứa phế liệu nên đã hô hoán.
Do khu vực cháy chứa toàn những vật liệu dễ cháy như nhựa, túi ni lông nên chỉ trong ít phút ngọn lửa đã lan rộng.
Và khi lực lượng phòng cháy chữa cháy huyện Bình Chánh điều 5 xe chữa cháy cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Thì ngọn lửa đã cháy lớn và bao trùm cả căn nhà cấp 4 nằm gần đó.
Phải mất gần 1 giờ sau, ngọn lửa mới được khống chế và dập tắt hoàn toàn.
Nhưng toàn bộ căn nhà đã bị cháy đen, nhiều vật dụng bên trong bị thiêu rụi.
Bước đầu nguyên nhân vụ cháy được xác định là do người dân sơ ý ném tàn thuốc vào cỏ khô dẫn đến cháy lan.
Vào khoảng 0 giờ ngày hôm nay, ngày 11 tháng 3, tại cầu vượt Hoàng Minh Giám, Nguyễn Chánh, Hà Nội.
Dầm thép khổng lồ đang trong quá trình cẩu từ xe vận tải lên mố cầu thì bất ngờ rơi xuống, chắn ngang đường Trần Duy Hưng.
Tại hiện trường móc kéo bị dầm đè lên gây móp, lực lượng chức năng đã điều động 3 cẩu trọng tải lớn đến hiện trường để xử lý vụ việc.
Và rất may thời điểm xảy ra sự cố đã khá muộn, ít người lưu thông qua khu vực này nên không xảy ra thương vong.
Lực lượng chức năng đang nỗ lực giải quyết.
Nhấc thanh thép ra khỏi hiện trường để tránh tình trạng tắc đường vào sáng sớm.
Được biết đây là dự án cầu vượt dầm thép do Tổng công ty Thăng Long thực hiện.
Thưa quý vị, thời gian gần đây ở nhiều địa phương trong cả nước liên tục xảy ra các vụ tai nạn giao thông thương tâm do xe tải gây ra.
Và điều đáng nói là những vụ tai nạn thảm khốc này đã tước đoạt đi mạng sống của nhiều người dân vô tội.
Là xuất phát từ sự thiếu ý thức, chủ quan, coi thường sinh mạng con người.
Của nhiều tài xế xe tải.
Sau đây là phản ánh tại tỉnh Quảng Ngãi.
Nỗi đau tột cùng của người thân nạn nhân xấu số bị xe tải cướp đi mạng sống.
Bốn người cùng một gia đình đã vĩnh viễn ra đi chỉ vì một phút thiếu ý thức của tài xế xe tải.
Lê Trần Thanh Bình, người điều khiển chiếc xe ô tô tải 76K 5057.
Khi xe lưu thông đến km số 18 + 100 quốc lộ 24.
Bình đã không chú ý quan sát.
Lấn sang phần đường bên trái, đạp ga tăng tốc độ để vượt ẩu qua xe ô tô chạy cùng chiều phía trước.
Và tông trực diện vào xe máy do anh Lê Văn Diệp điều khiển.
Phía sau chở theo vợ và hai con ruột chạy hướng ngược lại.
Làm cả bốn người trong gia đình anh Diệp tử vong.
Nhưng không quan sát bên phía bên ngược chiều. Nếu.
Không vượt thì không có bị xảy ra tai nạn.
Còn đây cũng là một vụ tai nạn giao thông thương tâm liên quan đến xe tải.
Cướp đi mạng sống của hai mẹ con chị Ngô Thị Mễ Sen, chú tỉnh Quảng Ngãi xảy ra vào ngày 6 tháng 3.
Do không chấp hành tín hiệu giao thông, phóng nhanh vượt ẩu.
Nên tài xế Trần Quang Phu, người điều khiển xe tải.
Đã tông thẳng từ phía sau vào xe máy do chị Sen điều khiển.
Chở theo hai con ruột, làm chị và con gái chết thảm.
Riêng con trai chị may mắn thoát chết.
Chứng kiến vụ tai nạn đau lòng này.
Nhiều người phẫn nộ trước sự vô ý thức của tài xế xe tải.
Những vụ tai nạn giao thông thương tâm do xe tải gây ra.
Đang thật sự trở thành nỗi lo.
Của người dân. Nguyên nhân phần lớn đều rơi vào lỗi phóng nhanh vượt ẩu.
Uống rượu bia rồi lái xe của những tài xế xe tải thiếu ý thức, thiếu đạo đức nghề nghiệp.
Trước những hiểm họa tai nạn giao thông từ xe tải.
Lực lượng kiểm soát tỉnh Quảng Ngãi đang tập trung kiểm tra xử lý các xe tải vi phạm.
Các quy định về trật tự an toàn giao thông, ngăn ngừa tai nạn thảm khốc tiếp tục tái diễn.
Trong thời gian gần đây thì nổi lên là cái tình trạng là tài xế điều khiển xe tải thì chạy.
Quá tốc độ, rồi đi không đúng phần đường, rồi tránh vượt sai quy định.
Do đó là dẫn đến nhiều cái vụ tai nạn.
Cho nên cái này thì lực lượng cảnh sát giao thông sẽ tiếp tục phối hợp với công an các huyện thành phố là xử lý.
Một ý thức giao thông, triệu nụ cười hạnh phúc. Câu khẩu hiệu ấy.
Có lẽ mỗi tài xế xe tải đều hiểu rõ.
Thế nhưng không ít tài xế xe tải đã tỏ ra coi thường.
Xem nhẹ tính mạng của người tham gia giao thông.
Để rồi cướp đi hạnh phúc của biết bao mái ấm gia đình. Đới gió đông bắc hoạt động mạnh tăng cường xuống phía Nam, vòng qua biển tích nhiều hơi ẩm, gây mưa và mưa rải rác cho các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến tận Thừa Thiên Huế.
trời rét tại các tỉnh phía Bắc và chuyển lạnh tại khu vực từ Quảng Bình đến Huế. Sau đó từ ngày 13 và ngày 14, toàn khu vực nhiệt độ tăng dần, chỉ còn rét về đêm và sáng. Nhiệt độ ngày đêm là từ 15 đến 25 độ. Khu vực Nam Trung Bộ chịu tác động của khối không khí lạnh ít hơn nên tại các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào cho đến tận Quảng Ngãi thì trời chuyển nhiều mây.
Xuất hiện mưa nhỏ ở vài nơi, nền nhiệt trong ngày sẽ giảm nhẹ.
Còn ở phía Nam, các tỉnh từ Bình Định trở vào cho đến tận Ninh Thuận và Bình Thuận.
Thì ngày có nắng, phổ biến nhiệt độ là từ 21 đến 32 độ.
Khu vực Tây Nguyên, dự báo trong 3 ngày tới phổ biến mây thay đổi.
Đêm và sáng trời hơi se lạnh do ảnh hưởng của độ cao địa hình.
Đến trưa chiều, nắng xuất hiện nhiều nên nền nhiệt độ sẽ tăng lên cao.
Cường độ bức xạ ở mức trung bình, nhiệt độ là từ 17 đến 35 độ.
Các tỉnh Nam Bộ là khu vực có thời tiết khá ổn định trong những ngày vừa qua và những ngày sắp tới.
Tuy nhiên, chính sự ổn định này là nguyên nhân chính gây ra kiểu thời tiết khắc nghiệt ở nơi đây.
Với tình trạng ít mưa và nắng nhiều và độ ẩm thấp kéo dài là nguyên nhân chính gây ra những đợt khô hạn nặng cho người dân.
Nhiệt độ ngày đêm phổ biến là từ 23 đến 36 độ.
Thời lượng của bản tin 113 online cập nhật lúc 15 giờ đến đây là hết.
cảm ơn quý vị và các bạn
Các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.